Khoảng 16 h 30 phút ngày 19 tháng 1 trên phố Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Một xe ô tô đã đâm liên hoàn khiến cho một người tử vong tại chỗ và bốn người khác bị thương.
Đã được đưa đi cấp cứu.
Chiếc xe ô tô 7 chỗ đang lưu thông trên phố Ngọc Khánh thì bất ngờ mất lái, đâm và kéo lê nhiều xe máy xe đạp trên đường.
Theo người dân ở đây cho biết thì lái xe có biểu hiện đã uống rượu bia.
Một người nước ngoài đi xe đạp đã may mắn tránh được vụ va chạm này.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Vụ việc một lần nữa cho thấy cần có những chế tài đủ mạnh để người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Tuyệt đối không được sử dụng rượu bia.